Thủ tướng Chính phủ vừa ký ban hành Nghị định số 88/2019 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng.
Có hiệu lực từ ngày 31 tháng 12, thay đổi nhiều điểm liên quan đến việc xử phạt trong hoạt động ngoại hối.
Theo đó, trường hợp số tiền mua bán dưới 1.000 đô la Mỹ hoặc ngoại tệ khác có giá trị tương đương chỉ bị phạt cảnh cáo.
Ngoài ra, mức phạt cảnh cáo cũng áp dụng cho hành vi thanh toán tiền hàng hóa, dịch vụ bằng ngoại tệ.
Có giá trị dưới 1.000 đô la Mỹ hoặc ngoại tệ khác có giá trị tương đương không đúng quy định của pháp luật.
Theo Nghị định số 96 hiệu lực hiện hành, hành vi mua bán ngoại tệ tại tổ chức không được phép thu đổi ngoại tệ.
Bị xử phạt từ 80 đến 100 triệu đồng mà không phân biệt giá trị ngoại tệ thu đổi.